Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết vào ngày 28 tháng 4, toàn quốc đã xảy ra 71 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 20 người, bị thương 68 người, đều là tai nạn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 14.515 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ra quyết định xử phạt 31,8 tỷ đồng, tước 2.933 giấy phép lái xe các loại, tạm giữ 158 ô tô, 5.407 mô tô và 125 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm về nồng độ cồn là 3.916 trường hợp, ma túy 15 trường hợp, vi phạm tốc độ 3.736 trường hợp.
Chở hàng quá tải trọng 165 trường hợp, quá khổ giới hạn 38 trường hợp, tự ý cải tạo phương tiện 6 trường hợp.
Trên đường thủy nội địa xử lý 146 trường hợp, ra quyết định xử phạt 124 triệu đồng.
Trên đường sắt không phát hiện trường hợp vi phạm.